Thưa quý vị, sớm nay Bắc Bộ vẫn lạnh.
Khi ra khỏi nhà sớm thì quý vị đừng quên mặc nhiều lớp áo.
Bởi vì cho đến trưa và chiều ngày hôm nay thì trời sẽ hửng nắng.
Nhiệt độ ở mức là 24 đến 25 độ C.
Lúc này thì ta có thể cởi bớt áo ấm để cảm thấy thoải mái hơn.
Vâng, Bắc Bộ khô ráo ấm áp hơn.
Còn Trung Bộ ngày hôm nay có nơi còn có mưa rào ngắt quãng.
Như là tại Đồng Hới, Huế thì mưa còn gây cảm giác lạnh hơn.
Với mức nhiệt là từ 22 đến 24 độ.
Lưu ý tại Nam Bộ ngày hôm nay vẫn nắng nóng từ 31 đến 34 độ.
Về chiều tối thì vài nơi có mưa trái mùa như là Cần Thơ, Bạc Liêu, Rạch Giá.
Mưa trái mùa thì có lợi cho cây trồng.
Tuy nhiên trời đang nóng lại xuất hiện mưa.
Khiến cho muỗi sinh sôi, tăng nguy cơ bệnh sốt xuất huyết.
Vì vậy mà quý vị lưu ý vệ sinh khu vực mình sinh sống để phòng bệnh tốt nhất.